Và nguồn lực hỗ trợ rất lớn từ những hoạt động quyên góp, ủng hộ hay là nhắn tin của đồng bào cả nước.
Và cũng như là người Việt Nam ở nước ngoài đã cổ vũ mạnh mẽ tinh thần quyết tâm trong cuộc chiến phòng chống COVID-19.
Tất cả những nguồn hỗ trợ này cần được thực hiện công khai, minh bạch, hạn chế tối đa việc trục lợi.
Và phải đúng mục đích, đúng quy định của pháp luật.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cho biết toàn bộ số tiền tiếp nhận, ủng hộ, hưởng ứng từ lời kêu gọi.
Toàn dân đoàn kết ra sức phòng chống dịch bệnh COVID-19 sẽ được Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phân bổ.
Trong việc ưu tiên nguồn lực quan trọng vào quỹ vaccine phòng chống covid mười chín, hỗ trợ cho các khu cách ly.
Cơ sở điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín, hỗ trợ trang thiết bị y tế, máy thở phục vụ phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Và hỗ trợ động viên đối với lực lượng trực tiếp phòng chống dịch bệnh covid.
Mười chín. Doanh nghiệp, các tổ chức, các nhà hảo tâm khi họ đến họ ủng hộ thì họ cũng đề xuất là họ ủng hộ nội dung gì.
Họ ủng hộ cho đối tượng nào, chúng tôi sẽ thông tin lại để cho nhà tài trợ theo dõi.
Bao giờ chúng tôi cũng đều có một cái sự công khai như vậy. Chính vì vậy mà tạo được cái niềm tin cũng như là tạo được cái.
Cái uy tín của cái ban cứu trợ trung ương, của mặt trận trung ương.
Tại lễ ra mắt thành lập Quỹ vaccine phòng chống COVID-19, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã khẳng định.
Đảng, Nhà nước, Chính phủ hiểu và trân trọng mọi đóng góp của người dân.
Doanh nghiệp nên đảm bảo quản lý, giám sát hoạt động của quỹ minh bạch và đúng tôn chỉ, mục đích, đúng pháp luật.
Để phục vụ cho sức khỏe, hạnh phúc của nhân dân là trên hết, trước hết.
Tinh thần khẳng định về tính công khai minh bạch được người đứng đầu chính phủ nhấn mạnh.
Đã tiếp tục củng cố niềm tin trong nhân dân để những hỗ trợ đến đúng đối tượng và kịp thời, đảm bảo không xảy ra sai sót, thất thoát.
Mong như vậy là tất cả các quỹ này sau khi chúng ta như vậy thành lập và quản lý làm sao chặt chẽ.
Nên là chi tiêu minh bạch đúng mục đích để không có sự thất thoát và giữ vững được cái lòng tin của nhân dân.
Mà tôi tin là nếu mà minh bạch được như thế thì tất cả mọi vấn đề trước mắt cũng như lâu dài, khi mà có chủ trương của Đảng, Nhà nước thì nhân dân hoàn toàn ủng hộ.
Cái số thu thì như tôi đã nói là sẽ được ghi nhận và sẽ được công khai minh bạch trên các cái trang mạng của Bộ Tài chính. Trong trường hợp cần thiết thì sẽ có các cơ quan thanh tra kiểm toán theo quy định. Thì căn cứ vào cái yêu cầu thực tế và căn cứ vào quyết định của Thủ tướng Chính phủ thì Bộ Tài chính sẽ xuất như vậy hoàn toàn công khai minh bạch. Theo thống kê từ mặt trận.

Tất cả góp thêm nguồn lực cùng Đảng, Nhà nước, Chính phủ sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Mỗi một tấm lòng, một sự chung tay đã và đang lan tỏa rộng rãi tinh thần tương thân tương ái, đại đoàn kết toàn dân tộc để không một người dân nào đứng ngoài cuộc trong cuộc chiến cam go này.